Tại Cao Bằng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Cao Bằng.
Tổ chức hội thảo khoa học Đồng chí Hoàng Đình Dong với cách mạng Việt Nam và quê hương Cao Bằng.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tham luận của các nhà lãnh đạo quản lý, nhà khoa học đã khẳng định vai trò của đồng chí Hoàng Đình Dong.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con ưu tú của dân tộc và quê hương Cao Bằng.
Trong chỉ đạo và thành lập tổ chức đảng đầu tiên của Cao Bằng, Lạng Sơn.
Hội thảo khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh bất khuất, kiên cường của các thế hệ cha anh trong các tầng lớp nhân dân.
Nhất là đối với thế hệ trẻ, củng cố niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.